Thực hiện chương trình giám sát tối cao của Quốc hội từ ngày 24 đến ngày 25 tháng 4.
Đoàn công tác của Quốc hội do đồng chí Uông Chu Lưu.
Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Quốc hội làm trưởng đoàn.
Đã lên thăm và làm việc tại Hà Giang.
Thay mặt các đồng chí lãnh đạo tỉnh, đồng chí Triệu Tài Vinh.
Bí thư Tỉnh ủy Hà Giang đã báo cáo tóm tắt tình hình kinh tế xã hội của địa phương.
Cũng như hoạt động của đoàn đại biểu Quốc hội và Hội đồng nhân dân các cấp trong tỉnh.
Phát biểu tại buổi làm việc, Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu khẳng định.
Với đặc thù là một tỉnh miền núi biên giới, điều kiện kinh tế còn nhiều khó khăn.
Hà Giang đã có những cách làm linh hoạt, phù hợp với thực tiễn của địa phương.
Đồng chí cũng lưu ý tỉnh Hà Giang cần tiếp tục triển khai quyết liệt các mô hình.
Cách làm hay đang triển khai, đồng thời tiếp tục đẩy mạnh công tác xã hội hóa.
Gắn với đẩy mạnh cải cách thủ tục hành chính, tạo điều kiện thuận lợi cho các tổ chức.
Cá nhân và doanh nghiệp phát triển sản xuất kinh doanh.
Cũng thông qua hoạt động giám sát lần này, đoàn công tác của Quốc hội sẽ chỉ ra những kết quả đạt được.
Và những hạn chế còn tồn tại để Hà Giang làm tốt hơn trong giai đoạn tới.